hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin mời quý vị cùng theo dõi phần cập nhật số ca mắc COVID-19 mới nhất ngày hôm nay.
Bản tin Bộ Y tế tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 29 tháng 10 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 28 tháng 10 đến 16 h ngày 29 tháng 10.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.899 ca nhiễm mới.
Trong đó mười ca nhập cảnh và 4 889 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 13 ca so với ngày trước đó, tại 50 tỉnh thành phố, có 2.305 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 977, Bình Dương 697, Đồng Nai 697, Bạc Liêu 398, An Giang 320, Kiên Giang hai trăm.
Tây Ninh 180, Sóc Trăng 151, Cần Thơ 101, Long An 91, Đắk Lắc 90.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
17, Thanh Hóa 16, Nam Định 14, Hà Nam 13, Bắc Giang 12, Con Tum 12, Bắc Ninh 7, Quảng Ngãi 7, Quảng Ninh 6, Đắk Nông 6, Thái Bình 4, Phú Yên 3, Ninh Bình 3, Đà Nẵng 2, Hải Phòng 2, Hải Dương 2, Lâm Đồng 2, Hưng Yên 1, Hà Tĩnh 1, Vĩnh Phúc 1, Sơn La 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Giang giảm 124, tp hcm giảm 92, Quảng Nam giảm 91.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bạc Liêu cộng 398, Kiên Giang cộng 89, Bình Dương cộng 79.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 4.110 ca trên một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 910.376 ca nhiễm, đứng thứ 40 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.243 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 905.500.
Trong đó có
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 13 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 430.059, Bình Dương 231.721, Đồng Nai.
Long An 34 632, Tiền Giang mười sáu.
Hai. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hai một trăm sáu mươi chín
tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm mười sáu một trăm ba mươi hai
Số bệnh nhân nặng đang điều trị.

Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.969, thở oxy dòng cao HFNC 587, thở máy không xâm lấn 103, thở máy xâm lấn 312, ECMO 19.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 28 tháng 10 đến 17 h 30 ngày 29 tháng 10, ghi nhận 56 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 32, Bình Dương 6, Bạc Liêu 5.
Đồng Nai 4, Tiền Giang 2, Sóc Trăng 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Khánh Hòa 1, Quảng Ngãi 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 60 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.966 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Giờ ngày 29 tháng 10.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.